Hôm nay ngày 19 tháng 3 tại Hà Nội, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Trưởng tiểu ban nhân sự Đại hội 13 của Đảng đã chủ trì họp tiểu ban.
Tham dự cuộc họp có các thành viên của tiểu ban, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Dự cuộc họp còn có các thành viên tổ giúp việc của tiểu ban nhân sự.
Phát biểu tại cuộc họp, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhấn mạnh.
Theo chương trình làm việc, Hội nghị Trung ương 12 khóa 12 dự kiến họp tháng 5 năm hai nghìn.
Sẽ bàn về phương hướng công tác nhân sự Đại hội 13 của Đảng.
Đây là một trong hai nội dung quan trọng nhất của mỗi kỳ đại hội đảng.
Hiện nay, các đảng bộ trực thuộc Trung ương đang chỉ đạo để tiến hành đại hội đảng bộ các cấp.
Các dự thảo văn kiện Đại hội 13 đã gửi để lấy ý kiến Đại hội Đảng bộ, chi bộ cấp cơ sở.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, trưởng tiểu ban yêu cầu.
Thời gian sắp tới, Tiểu ban nhân sự Bộ Chính trị, Ban chấp hành Trung ương tập trung dành công sức nhiều hơn.
Cho việc xây dựng phương hướng công tác nhân sự và việc lựa chọn nhân sự tham gia Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Nội dung họp bàn hôm nay giúp Bộ Chính trị, Ban Chấp hành Trung ương tiến hành một công việc có vị trí.
Ý nghĩa cực kỳ quan trọng, là nhân tố bảo đảm thành công của đại hội và triển khai thực hiện thắng lợi nghị quyết của đại hội.
Cần khẳng định và thấm nhuần sâu sắc ý nghĩa của công việc cực kỳ quan trọng này.
Vì đây là công việc chiến lược gắn liền với sự sống còn của Đảng ta, chế độ ta và tiền đồ phát triển của đất nước.
Đây cũng là vấn đề nhận được sự quan tâm sâu sắc của toàn đảng, toàn dân.
Công tác nhân sự đại hội là hết sức nặng nề, đòi hỏi Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Cả hệ thống chính trị phải làm việc với tinh thần trách nhiệm rất cao, quyết tâm, nỗ lực rất lớn.
Có cách làm thật sự công tâm, khách quan, khoa học, đặt lợi ích quốc gia, dân tộc, của Đảng, của nhân dân lên trên hết.
Để làm tốt công việc hệ trọng này, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, trưởng tiểu ban nhấn mạnh một số vấn đề về tư tưởng.
Phương châm chỉ đạo, phương pháp, cách làm.
Công tác nhân sự Đại hội mười ba của Đảng không chỉ là nhiệm vụ của tiểu ban nhân sự, của Bộ Chính trị.
Ban Bí thư, Ban Chấp hành Trung ương mà là nhiệm vụ quan trọng của cả hệ thống chính trị.
Của các cấp ủy, tổ chức đảng, các cơ quan, đơn vị và các địa phương.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, trưởng tiểu ban yêu cầu phải làm tốt công tác nhân sự từ Đại hội Đảng bộ các cấp.
Để góp phần chuẩn bị tốt nhân sự Đại hội 13 của Đảng, phải xác định đây là nhiệm vụ đặc biệt quan trọng.
Là nhiệm vụ then chốt của then chốt, có liên quan đến sự sống còn của Đảng, của chế độ.
Từng cơ quan, địa phương, từng cán bộ trực tiếp tham gia vào công tác chuẩn bị.
Phải nhận thức đầy đủ, sâu sắc trách nhiệm của mình đối với công việc có vị trí, ý nghĩa đặc biệt hệ trọng này.
Toàn tâm, toàn ý lo cho công việc chung, phải đặt lợi ích của Đảng, của đất nước, của nhân dân lên trên hết, trước hết.
Công tác nhân sự Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư phải được tiến hành theo quy trình chặt chẽ.
Khoa học và nhất quán, bảo đảm thật sự dân chủ, công tâm, thật sự trong sáng, khách quan, cách làm phải thận trọng.
Làm từng khâu, từng công đoạn theo một quy trình chặt chẽ, làm đến đâu chắc đến đó.